Hiệp ước Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP được chính thức ký kết bởi lãnh đạo 11 nền kinh tế thành viên tại thành phố Santiago, thủ đô Chile.
Nhận định về sự kiện này, nhiều chuyên gia kinh tế cho rằng CPTPP sẽ đem tới cho nền kinh tế Việt Nam và các doanh nghiệp Việt những thị trường mới, những cơ hội kinh doanh mới.
Tuy nhiên, bên cạnh những cơ hội, các chuyên gia cũng cho rằng CPTPP cũng sẽ mang tới nhiều sức ép đối với nền kinh tế Việt Nam nói chung cũng như là các doanh nghiệp trong nước.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Kế thừa những kết quả của quá trình đàm phán TPP, CPTPP được xem là một hiệp ước thế hệ mới mang lại lợi ích cho nền kinh tế Việt Nam, cả trong lĩnh vực thương mại và đầu tư.
Và mặc dù việc Mỹ rút lui khiến các doanh nghiệp Việt mất đi cơ hội tiếp cận thị trường lớn nhất, quan trọng nhất, CPTPP vẫn mở ra những thị trường mới với nhiều triển vọng.
còn mười một nền kinh tế
Nước CPTPP thì vẫn là những có một số thị trường quen thuộc thì điều kiện thương mại mà thị trường Nhật cũng lớn Việt Nam thì ta vẫn được hưởng lợi.
Cái thứ hai là những thị trường mới, ta có cơ hội tiếp cận đến những thị trường mới.
Ta không được hưởng lợi từ Mỹ thì bây giờ ta có thể dồn cái lợi ích sang những thị trường mới.
Tại sao lại không đi khám phá những cái thị trường mới để mà tiếp cận lợi ích ở đấy, lại cứ phải đo theo cái kiểu cũ.
Thì đây là tôi nói là mở ra những cơ hội mà ta phải chuyển hướng cái cách tư duy về lợi ích sang.
Những cái thị trường mới.
Bên cạnh đó, CPTPP cũng tạo ra những sức ép nhất định.
Trước hết, đó là sức ép phải tái cấu trúc nền sản xuất để có thể tối đa hóa lợi ích kinh tế mà hiệp định này có thể mang lại.
Hiện nay ta lệ thuộc vào một số nước mà nó khá nặng trong chuyện xuất nhập khẩu.
Bây giờ ta thay đổi cấu trúc đi, cái đấy là rất quan trọng.
Thì cái CPTPP là một cơ hội rất lớn để nâng cái tầm cái cấu trúc ấy.
Và thoát khỏi cái lệ thuộc.
Cũng theo các chuyên gia, CPTPP đặt ra cho các doanh nghiệp yêu cầu phải chủ động tìm hiểu luật chơi.
Nâng cao năng lực quản trị kinh doanh để có thể tồn tại và phát triển trước những sự cạnh tranh từ bên ngoài.
Các doanh nghiệp cần phải làm bốn việc chủ yếu.
Một là nên chủ động tìm hiểu cái nội dung của hiệp định mà có liên quan đến cái doanh nghiệp của mình.
Cái điểm thứ hai là điểm rất quan trọng là phải chú ý đến cái tìm hiểu các thị trường 10 nước sắp tới.
Cái điểm thứ ba, chúng ta phải thay đổi về cơ bản tư duy về cái quản trị doanh nghiệp.
Và cái thứ tư cũng rất quan trọng là cái sở hữu trí tuệ.
Chúng ta cũng nhân cơ hội này để mà xác lập quyền sở hữu trí tuệ chúng ta đối với thương hiệu.
Đối với các sáng chế phát minh của chúng ta.
Đối với các lít xăng.

Đánh dấu một bước tiến mới của Việt Nam trên con đường hội nhập sâu rộng hơn.
Toàn diện hơn trong nền kinh tế toàn cầu.
Việc ký kết CPTPP đánh dấu sự kết thúc cả một chặng đường đàm phán khó khăn.
Với nỗ lực vượt bậc của các nhà thương thuyết.
Và theo đánh giá của các chuyên gia, nó mở ra một chặng đường mới với nhiều cơ hội.
Nhưng cùng với đó là những thách thức mới, những sức ép mới.
Mà chỉ có chủ động vượt qua, nền kinh tế Việt Nam.
Cũng như cộng đồng doanh nghiệp mới có thể đạt được những kết quả như kỳ vọng.